Hiện nay, diện tích đất nông nghiệp tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đang giảm.
Thay vào đó là các khu công nghiệp nhà máy, đường xá và khu dân cư.
Ngành nông nghiệp tại Thanh Hóa đang có nhiều thay đổi để thích ứng với xu thế này.
Mô hình trồng nấm của gia đình anh Phạm Lương Quang có tổng diện tích quy tụ khoảng 4.000 m2.
Bắt đầu từ năm 2014, anh xin nghỉ công việc hành chính để theo đuổi niềm đam mê của mình.
Sau 5 năm gây dựng cơ sở trồng nấm, đến nay ngoài việc phân phối sản phẩm nấm do gia đình mình làm ra.
Để bao tiêu sản phẩm cho 4 trại nấm trong khu vực.
Cái việc mà đô thị hóa hiện tại là nó phát triển rất là nhanh.
Hiện nay khu vực phường Đông Hải là hầu như là đất nông nghiệp là hầu như không còn.
Người dân ở đây làm ruộng là hầu như là còn rất là ít diện tích.
Nên mình muốn mở ra ở tại địa bàn này là vừa làm một hình để vừa sản xuất rau sạch, thực phẩm sạch để cung cấp ra thị trường.
Thứ hai là vừa tạo cái công ăn việc làm cho một số cái đối tượng mà bị mất đất nông nghiệp ấy, đấy, để họ có công ăn việc làm ổn định.
Nông nghiệp đô thị và nông nghiệp công nghệ cao đang có nhiều cơ hội ở khu vực thành thị.
Tuy nhiên cần quyết tâm rất cao, cần sự đổi mới trong tư duy, đặc biệt không thể thiếu sự đồng hành của chính quyền địa phương.
Chính quyền địa phương các cấp, từ cấp xã, cấp thôn, cấp xã, cấp huyện, các sở bộ ban ngành là quan tâm rất đồng bộ.
Động viên kịp thời cũng có một chút cơ chế khuyến khích kích cầu.
Cho nên chúng tôi làm nó có động lực.
Hai nữa là được các ban chuyên ngành về lĩnh vực.
Nông lâm thủy sản bảo quản chất lượng an toàn cộng với đơn vị Hà Nội, Google Đà Nẵng là những đơn vị là cũng sát cánh cùng chúng tôi.
Thử mẫu đất, mẫu nước, tư vấn chúng tôi cải thiện những cái tồn tại hạn chế của đất đai.
Chúng tôi đã đưa ra sản xuất được những cái giống mà rất là tốt.
Nông nghiệp đô thị được cho là một hướng đi của ngành nông nghiệp ở địa phương trong bối cảnh tốc độ đô thị hóa cao.
Nhiều huyện thị tại Thanh Hóa đang tập trung tìm lời giải cho hai vấn đề căn bản là thu hút nông dân tham gia vào nông nghiệp đô thị cũng như định hướng để phát triển nông nghiệp đô thị một cách hiệu quả và bền vững.